Từ ngày 25 tháng 2, Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam NAPAS sẽ triển khai chương trình miễn phí và giảm giá dịch vụ cho các tổ chức tín dụng.
Các giao dịch thanh toán dịch vụ công thực hiện trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cổng dịch vụ công của các bộ ngành địa phương sẽ được NAPAS miễn phí chuyển mạch đối với các giao dịch thanh toán trực tuyến từ ngày 25 tháng 2 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Đồng thời giảm 72% phí chuyển mạch các giao dịch chuyển tiền nhanh liên ngân hàng 24/7 đối với các giao dịch có giá trị nhỏ từ 500.000 đồng trở xuống.
Mức giảm từ 1.800 đồng một giao dịch xuống còn 500 đồng một giao dịch từ ngày 25 tháng 2 năm 2020.
Kể từ thời điểm sáp nhập đến nay, NAPAS đã thực hiện 5 lần điều chỉnh giảm phí dịch vụ chuyển mạch, giảm tới 80% phí dịch vụ chuyển mạch lần 1 vào ngày 1 tháng 3 năm 2018.
Lần hai vào ngày 1 tháng 3 năm 2019.
Lần 3 vào ngày 1 tháng 5 năm 2019, lần 4 vào ngày 1 tháng 10 năm 2019, lần 5 dự kiến vào ngày 25 tháng 2 năm 2020.